Cục bộ địa phương trong công tác cán bộ hiện nay, vừa tạo động lực và nguồn sáng tạo mới trong bố trí.
Sắp xếp lại đội ngũ cán bộ lãnh đạo quản lý, góp phần chuẩn bị nhân sự cho lâu dài.
Xã Xuân Hương, huyện Lạng Giang, tỉnh Bắc Giang, năm 2018 đã kỷ luật ba đồng chí lãnh đạo chủ chốt.
Do buông lỏng quản lý, thiếu trách nhiệm khi thực hiện nhiệm vụ được giao.
Huyện ủy Lạng Giang sau đó đã điều động đồng chí Phạm Văn Thắng.
Phó phòng Tài nguyên Môi trường về đảm nhận vị trí Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã.
Người đứng đầu chính quyền được thay thế, công tác lãnh đạo, chỉ đạo.
Cũng như chất lượng công việc của cán bộ cấp dưới có bước chuyển biến. Tôi thấy rằng đồng chí cũng rất là sát sao khi mà thực hiện những công văn chỉ đạo của cấp trên cũng như công việc thực tế giải quyết thủ tục hành chính hàng ngày ở tại bộ phận một cửa mà phục vụ nhân dân. Về tác phong lề lối làm việc của cơ quan đơn vị cũng có những cái bước chuyển biến rõ rệt.
Không chỉ tăng cường cán bộ từ huyện xuống cơ sở.
Các địa phương cũng chú trọng việc luân chuyển ngang giữa các lĩnh vực.
Thành ủy Ninh Bình từ đầu nhiệm kỳ đến nay luân chuyển 25 lượt cán bộ lãnh đạo quản lý.
Từ thành phố về xã phường công tác, điều động giữa các khối 9 đồng chí.
Bản thân đồng chí Bí thư Thành ủy cũng là giám đốc Sở Y tế được luân chuyển sang.
Công tác chỉ đạo và thực hiện được thay đổi rõ rệt, tránh đi theo lối mòn.
Làm mới tinh thần cho đội ngũ cán bộ.
Hàng tháng là có phê bình đối với những đồng chí cán bộ lãnh đạo các phòng ban.
Mà thực hiện chưa nghiêm cái công tác thực hiện các cái kết luận, các cái thông báo của Ban Thường vụ Thành ủy. Thì ngay.
Từ năm 2016 đến nay thì đã phê bình 26 cá nhân là các đồng chí lãnh đạo các phòng ban.
Và 6 tập thể là thực hiện ý kiến chỉ đạo của Thường trực Thành ủy là chưa nghiêm. Đấy.
Hàng tháng là Ban Thường vụ Thành ủy.
Thứ hai nữa là đối với các cái phòng ban, các cái đơn vị mà hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Và có cái tiêu biểu trong cái việc thực hiện nghị quyết Trung ương 4 cũng như là chỉ thị.
Rất là khách quan, dân chủ.
Nhận mọi sự việc nó mang một con mắt mới, cái gì cũng mới.
Chính vì những cái suy nghĩ như thế, mới như thế.
Thế chung là qua cái quá trình mà mình thâm nhập cơ sở, thống kê, điều hòa thống kê.
Rồi phân tích tình huống thì mình thấy rằng là mình có thể đưa ra được nhiều cái giải pháp.
Nhiều cái sáng kiến, nhiều cái điều muốn làm mà mình sẽ đưa ra.
Và tôi thấy rằng đối với cái thuận lợi là mình sẽ.
Tìm hiểu sâu được thực tế này và đưa ra nhiều được những cái quan điểm cũng như là cái phương pháp cách làm.
Thực tế đã cho thấy, việc luân chuyển cán bộ không chỉ giúp các địa phương sắp xếp lại cán bộ lãnh đạo.
Quản lý, người đứng đầu các địa phương mà còn là cơ sở để quy hoạch lại đội ngũ kế cận.
Đưa ra khỏi quy hoạch những cán bộ yếu kém, không đủ năng lực.
Tạo môi trường cho những cán bộ có chiều hướng phát triển được trau dồi thực tế.
Tại cơ sở hoặc cơ quan địa phương mới.
Để đảm bảo có chất lượng.
Thì Ban Thường vụ Tỉnh ủy đã có cái kế hoạch rất cụ thể.
Để chuẩn bị khảo sát đối với cán bộ trong quy hoạch có chiều hướng của phát triển.
Rồi là gặp gỡ cán bộ, rồi là chuẩn bị nơi cán bộ đến.
Để làm tốt công tác tư tưởng cho cán bộ đảng viên.
Tạo sự đồng thuận cao, tạo ra cái nguồn cán bộ dồi dào, phong phú.
Và cũng là mặt là giúp.
Cho cán bộ là tích lũy thêm được kinh nghiệm và vững vàng hơn trong công tác lãnh đạo quản lý.
Luân chuyển cán bộ giờ đây đã trở thành nội dung thường xuyên.
Và được quan tâm thực hiện ở tất cả các địa phương.
Làm tốt công tác này sẽ làm nền tảng cho việc lựa chọn cán bộ vào diện quy hoạch khoa học hơn.
Đưa vào nguồn những cán bộ xứng đáng nhất, có uy tín và sức quy tụ cao.
Phù hợp với vị trí quy hoạch.